Từ thời điểm ra đời các cặp bản kết nghĩa, dải biên giới hai bờ sông được nhân dân hai nước gọi với cái tên đầy ý nghĩa, miền đất ghép đôi, miền đất nghĩa tình.
Hiệu quả của hoạt động này đã đề ra các chủ trương đúng đắn trong phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống của người dân khu vực biên giới Việt Lào.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự.
Người Việt sang đây giúp chúng tôi trồng sắn, chuối, bời lời để có thu nhập khá hơn.
Cùng cách đây chưa lâu, để giúp người dân, nhất là phụ nữ các bản ổi.
Đen Vi Lay, Pa Riềng, Pa Lò Cô thuộc huyện Mường Nòng của tỉnh Savannakhet.
Biết tiếng Việt nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho họ khi sang Việt Nam trao đổi hàng hóa, khám chữa bệnh.
Có 3 lớp học tiếng Việt được Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Trị phối hợp với đồn biên phòng Tam Thanh tổ chức trên đất Lào, thu hút hơn 76 học viên.
Để bà con các bản Ổi, Đen Phi Lay, Pa Riềng, Pa Lò Cô biết tiếng Việt, biết làm toán.
Những người thầy giáo mang quân hàm xanh phải vượt qua bao gian khổ.
Thậm chí hiểm nguy đến tính mạng khi vượt sông Sepol trong mùa nước.